Hiện nay, việc tái đàn để phát triển chăn nuôi lợn trong hộ dân ở Cà Mau vô cùng khó khăn.
Trước đó do bị tác động của dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn, làm giảm khoảng 12% tổng đàn.
Không chỉ riêng Cà Mau mà các tỉnh lân cận cũng bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi.
Nên nguồn lợn giống đang rất khan hiếm.
Thời điểm hiện tại giá lợn giống giao động từ 2 đến 2,3 triệu đồng một con dưới 20 kg.
Việc giá lợn giống tăng vọt khiến cho người chăn nuôi lo ngại vì không có vốn đầu tư.
Để từng bước tháo gỡ khó khăn và khôi phục lại sản xuất cho người chăn nuôi.
Cà Mau đã hỗ trợ 50% giá trị lợn giống cho các hộ chăn nuôi bị thiệt hại bởi dịch tả lợn châu Phi.